Tại tỉnh Bến Tre, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre tổ chức hội nghị phòng chống hạn hán xâm nhập mặn, bảo đảm sản xuất nông nghiệp và dân sinh khu vực đồng bằng sông Cửu Long năm 2019-2020. Chủ trì hội nghị có đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp các bộ, ngành để có các biện pháp ứng phó tình hình hiện nay nhằm đảm bảo cuộc sống cho người dân, không để một hộ gia đình nào thiếu nước sinh hoạt, làm sao đảm bảo đủ nước cho phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ mùa màng, tập trung chăm lo, đảm bảo cuộc sống cho người dân, không để bùng phát dịch bệnh do thiếu nước, hạn hán.
Các địa phương chủ động các phương án đảm bảo nguồn nước cho người dân.
Có các biện pháp tích trữ nước cho sinh hoạt, lọc nước, mở rộng mạng lưới cấp nước đô thị đến khu vực nông thôn, cấp bách sử dụng các phương tiện di động chở nước phục vụ người dân, đồng thời tăng cường hợp tác quốc tế, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, nghiên cứu đầu tư, hỗ trợ trong phòng chống hạn mặn.